Thưa quý vị, các triệu chứng hậu Covid-19 mà bệnh nhân hay mắc phải như khó ngủ, đau ngực, hay quên, tim đập nhanh, đặc biệt là các vấn đề tổn thương phổi.
Với các triệu chứng hậu Covid-19 nói trên, bệnh nhân hiện có thể áp dụng các phương pháp vật lý trị liệu, phục hồi chức năng hiện đại kết hợp với điều trị y học cổ truyền mang lại hiệu quả cao.
Từ đó các chuyên gia, bác sĩ sẽ đưa ra những phương pháp điều trị phù hợp và hiệu quả nhằm nhanh chóng cải thiện các chức năng của cơ thể.
Tác dụng của phục hồi chức năng hậu COVID-19.
Giảm đau đầu, chóng mặt, mất ngủ, làm mềm cơ, giúp hết đau mỏi cơ, cổ vai, tăng cường sức mạnh cơ, tầm vận động khớp, giúp tăng chức năng vận động, giúp người bệnh dễ thở, tăng cường chức năng hô hấp của phổi, tăng sức mạnh của các cơ hô hấp.
Với đội ngũ chuyên gia điều dưỡng và kỹ thuật viên chuyên nghiệp, tận tâm, có thể chăm sóc người bệnh một cách khoa học, giúp họ tự lập trong các sinh hoạt và công việc hàng ngày, góp phần cải thiện chất lượng cuộc sống. Đến đây thì thời lượng.
Dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.